Chiều ngày 25 tháng 7, tỉnh Hậu Giang tổ chức lễ tuyên dương, khen thưởng cấp nhà nước.
Họp mặt người có công với cách mạng nhân kỷ niệm 72 năm Ngày Thương binh Liệt sĩ.
Tại buổi họp mặt, lãnh đạo tỉnh Hậu Giang gửi lời tri ân.
Lòng biết ơn sâu sắc đến các gia đình chính sách, người có công với cách mạng.
Dịp này có 8 mẹ được phong tặng truy tặng danh hiệu bà mẹ Việt Nam anh hùng.
Trao 3 huân chương độc lập hạng nhất, 14 huân chương độc lập hạng nhì và 72 huân chương độc lập hạng ba.
Cho 89 gia đình trên địa bàn có nhiều liệt sĩ hy sinh vì độc lập tự do của Tổ quốc.
Công bố quyết định của Thủ tướng Chính phủ về việc cấp bằng Tổ quốc ghi công.
Và trao bằng cho thân nhân của hai liệt sĩ ở xã Nhơn Nghĩa A và Tân Phú Thạnh, huyện Châu Thành A.